Tất cả các trường trung học cơ sở công lập tại Hà Nội tuyển sinh lớp 6 bằng hình thức xét tuyển.
Đây là thông tin được Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đưa ra tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy tổ chức vào chiều nay, ngày 29 tháng 5.
Theo đó, năm nay Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho phép các trường trung học cơ sở trên địa bàn tuyển sinh vào lớp 6 không theo tuyến.
Và có số học sinh đăng ký vượt quá chỉ tiêu, đồng thời được lựa chọn tuyển sinh theo phương thức xét tuyển.
Hoặc xét tuyển kết hợp với kiểm tra đánh giá năng lực.
Tuy nhiên, hầu hết các trường công lập trên địa bàn thành phố Hà Nội đều lựa chọn phương thức xét tuyển học bạ để tuyển sinh lớp 6.
Trong đó có nhiều trường chất lượng cao, có số lượng đăng ký xét tuyển lớn như trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Trung học cơ sở Cầu Giấy, quận Cầu Giấy, Trung học cơ sở Nam Từ Liêm, quận Nam Từ Liêm, Trung học cơ sở Ngô Sĩ Liên, huyện Chương Mỹ.
Ngoài ra, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng cho biết, các trường ngoài công lập được tuyển sinh theo cách thức của trường mình.
Có thể kết hợp cả thi tuyển và xét tuyển theo đề án đã trình quận, huyện phê duyệt trước đó.